Và cuối cùng đôi khi người ta phải làm thêm một số xét nghiệm để chuẩn bị cho phương pháp điều trị sỏi.
Vì điều trị sỏi là có rất nhiều phương pháp lắm và tùy cái đó người ta sẽ cho thêm những cái xét nghiệm phức tạp hơn.
Hiện nay thì chúng ta có những cái phương pháp điều trị căn bệnh sỏi thận như thế nào thưa bác sĩ?
Nhưng mà đôi khi những thuốc người ta không có ra được. Hòn sỏi nó kẹt ở giữa chừng cái niệu quản.
Thì ngày xưa đó thì tất cả những sỏi ngày xưa thì hoặc là uống thuốc hoặc là phải một phẫu thuật mà thôi.
Hồi tôi đi học á, thì chắc chắn chỉ có cách mổ mà thôi.
Do đó các bác sĩ thấy mổ thì rất là gây tai hại cho bệnh nhân quá đi.
Người ta khi nào đối đế lắm người ta phải mổ.
Thì phải mổ chứ, làm sao các bạn nội soi cái tán sỏi được.
Còn sỏi là loại lớn quá đi, sỏi san hô.
Nó như một cái nhánh san hô, như củ gừng á.
Nó như thế nào các bạn? Đúng như vậy á.
Thì làm sao các phương pháp nội soi với tán sỏi có thể lấy được.
Hoặc là một sỏi rất lớn ở niệu quản gây bế tắc mà gây nhiễm trùng.
Bế tắc rất lớn thì các bạn phải mổ thôi.
Khi các bạn để hòn sỏi lớn quá như vậy thì các bạn phải mổ.
Nhưng mà các bạn đến trước cái giai đoạn đó đó thì bác sĩ sẽ áp dụng rất nhiều biện pháp cho bạn.
Người ta có thể mổ nội soi.
Nhưng mà nhẹ hơn cái đó nữa là gì? Đó là tán sỏi nội soi.
Hiện nay người ta có ba phương pháp tán sỏi nội soi rất tốt.
Cái biện pháp cuối cùng mà tôi cũng muốn giới thiệu cho bạn là tán sỏi ngoài cơ thể.
Và một lần nữa chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
Suy thận là hậu quả nghiêm trọng và nặng nề mà sỏi gây ra.
Người bệnh sẽ phải cần đến các biện pháp tốn kém để duy trì sự sống như chạy thận nhân tạo hay ghép thận.
Theo thống kê, khoảng 1/3 dân số bị sỏi thận, nhưng chỉ một nửa trong số này có triệu chứng.
Tuy nhiên, ngay cả khi không có triệu chứng, những viên sỏi có thể gây ra nhiều vấn đề.
Chẳng hạn như nhiễm trùng hay nghẽn dòng chảy nước tiểu.
Được trang bị hệ thống máy móc, trang thiết bị hiện đại hàng đầu trong nước và khu vực.
Phòng mổ đạt tiêu chuẩn quốc tế cùng với khu nội trú và dịch vụ cao cấp 5 sao.
Trung tâm Tiết niệu Thận học nổi bật với các dịch vụ thăm khám, tầm soát và điều trị tất cả các bệnh lý đường tiết niệu.
Các chuyên gia bác sĩ của trung tâm luôn tự tin làm chủ những kỹ thuật mới nhất.
Phát hiện sớm và điều trị hiệu quả các bệnh lý về thận và đường tiết niệu.
Giúp người bệnh rút ngắn thời gian nằm viện, hạn chế nguy cơ tái phát, nâng cao chất lượng cuộc sống.
Chúng tôi hy vọng rằng những thông tin được chia sẻ trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay sẽ giúp quý vị lựa chọn được phương pháp điều trị căn bệnh này.
Còn bây giờ xin được kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày.